Giang, Trung, Tiền và một đối tượng tên Thạch hiện đang bỏ trốn, chở nhau trên hai chiếc xe máy, mang theo dao tự chế đi cướp tài sản.
Phát hiện anh Lại Thế Xanh, 22 tuổi, trú tại tỉnh Hà Tĩnh, đang ngồi tâm sự với bạn gái ở bờ kè đá bãi trước thành phố Vũng Tàu.
Ba đối tượng đã dùng dao đe dọa cướp của hai nạn nhân này một chiếc xe máy và một chiếc điện thoại di động.
Tiếp đó khoảng 3 giờ sáng ngày 30 tháng 8, Giang, Trung, Thạch và Trần Quốc Khánh, năm nay chỉ mới 13 tuổi, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Tiếp tục dùng bình xịt hơi cay tấn công bà Nguyễn Thị Thúy là công nhân công trình đô thị rồi cướp của bà Thúy chiếc xe máy.
Chiếc xe cướp được các đối tượng bán cho Trần Hiền Chiết, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Qua công tác điều tra truy xét, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu đã điều tra và bắt giữ các đối tượng trên.
Đồng thời thu giữ hai chiếc xe máy là tăng vật của các vụ án.
Vào thời điểm phạm tội, Trần Quốc Khánh mới chỉ 13 tuổi, vì vậy cơ quan điều tra đã bàn giao đối tượng này cho gia đình và chính quyền địa phương quản lý giáo dục.
Đồng thời tiếp tục truy bắt đối tượng tên Thạch hiện đang bỏ trốn.